Ba Lan cho triển khai lắp đặt máy bán khẩu trang tự động trên một vài con phố.
Nhằm đáp ứng nhu cầu về mặt hàng này đang tăng cao.
Cũng như giúp hạn chế sự tiếp xúc giữa người với người trong thời buổi dịch Covid-19 đang bùng phát như hiện nay.
Hiệp hội bán hàng Ba Lan đã cho lắp đặt khoảng 7 chiếc máy bán khẩu trang tự động.
Trên các con phố tại thành phố Vác sa va.
Quy trình mua rất đơn giản, chỉ cần que thẻ và lựa chọn món hàng mình muốn mua.
Sản phẩm sẽ lập tức rơi xuống phía dưới.
Không chỉ khẩu trang mà chiếc máy này còn bán cả nước rửa tay khô và găng tay cao su.
Những thứ tiện lợi nhất trong mùa dịch hiện nay.
Tôi nghĩ rằng nếu tình hình dịch bệnh còn tiếp tục kéo dài.
Thì chiếc máy này thật sự rất hữu ích và tiện lợi. Có rất nhiều người quan tâm đến nó.
Tôi đã tìm thấy trên internet là có chiếc máy bán hàng tự động được đặt tại đây.
Nên tôi đã ra đây mua. Quả đúng là rất tiện lợi.
Chiếc máy bán hàng tự động này vẫn đang trong giai đoạn thử nghiệm.
Dự kiến vài chục chiếc máy nữa sẽ sớm.
Được lắp đặt trên toàn quốc để phục vụ người dân.